Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, trong đồ án quy hoạch bến xe, bãi đỗ xe, trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn thành phố.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050, đang trình Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Bốn bến xe khách liên tỉnh hiện có trong khu vực đường vành đai 3 được tạm thời giữ lại.
Tiếp tục khai thác trong giai đoạn quá độ và chỉ nâng cấp cải tạo trên cơ sở quy mô như là hiện nay.
Cụ thể, bến xe liên tỉnh Gia Lâm, Giáp Bát dự kiến sau năm 2020 chuyển thành bãi đỗ xe.
Điểm đầu cuối xe buýt, phục vụ vận tải hành khách nội đô.
Các tuyến của bến xe Gia Lâm sẽ được chuyển về bến Cổ Bi, Đông Anh, Nội Bài và bến xe phía Nam, Ngọc Hồi.
Các tuyến của bến xe Giáp Bát sẽ được điều chuyển về bến xe Cổ Bi, Đông Anh, Yên Nghĩa và bến xe phía Nam Ngọc Hồi.
Bến xe khách Mỹ Đình dự kiến sau năm 2025 chuyển thành bãi đỗ xe, điểm đầu cuối xe buýt.
Phục vụ vận tải hành khách nội đô.
Các tuyến của bến xe Mỹ Đình sẽ được chuyển về bến Cổ Bi, Nội Bài, Phùng và bến xe phía Tây.
Bến xe nước ngầm sẽ được nâng cấp cải tạo trong giai đoạn trước mắt.
Dự kiến sau năm 2025, khi xây dựng mới bến xe phía Nam thì chuyển thành đầu mối giao thông công cộng.
Các tuyến của bến xe nước ngầm sẽ được chuyển về bến xe Cổ Bi và bến xe phía Nam.
Đến thời điểm này, đồ án quy hoạch đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.